Vào lúc 7 giờ 45 phút ngày 16 tháng 10, tại khu vực các tàu bị nạn vùng Cửa Danh, tỉnh Quảng Bình.
Thời tiết vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Sóng gió to, nước lũ từ thượng nguồn đổ về chảy xiết và xoáy.
Lực lượng cảnh sát biển đã cùng với Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn khu vực 2 Đà Nẵng.
Đưa lực lượng tiếp cận tàu hàng mang số hiệu ND 2626 đang có nguy cơ bị chìm.
Với sự nỗ lực và quyết tâm cao nhất, lực lượng cứu nạn đã đưa được 4 thuyền viên trên tàu ND 26.
Vào bờ an toàn và tổ chức bàn giao cho Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Bốn thuyền viên gồm thuyền trưởng Trần Đức Dương cùng các thuyền viên Trần Đức Ngọc, Phạm Văn Quy và Trần Văn Toàn.
Sau hơn 14 tiếng đồng hồ hành trình trong điều kiện sóng gió to, nước lũ chảy xiết.
Cùng với sự nỗ lực không ngừng trên biển của các chiến sĩ vùng cảnh sát biển 1.
Vào lúc 10 giờ 20 phút đêm ngày 16 tháng 10, tàu cảnh sát biển 9004 đã lai kéo tàu hàng HD 2578 về cảng Hòn La an toàn.
Tàu cảnh sát biển 8003 vùng cảnh sát biển 1 cũng đang có mặt tại khu vực cửa Gianh.
Để phối hợp với các lực lượng chức năng thực hiện tìm kiếm 5 thuyền viên đang mất tích trên tàu HG hai.
Trong phạm vi từ khu vực Đông Cửa Ròn 18 hải lý đến Đông Cửa Nhật Lệ 18 hải lý.